Chiều ngày 10 tháng 9, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đến dự hội thảo quy hoạch phát triển bờ kè sông Sài Gòn và sông kênh nội thành.
Các giải pháp để hoàn thành cơ bản kè sông Sài Gòn, sông và kênh nội thành vào năm 2025.
Hội thảo với hơn 200 khách mời gồm chuyên gia trong và ngoài nước, doanh nghiệp.
Nhằm tổng hợp dữ liệu và đánh giá thực trạng hành lang bờ sông kênh rạch.
Tổng kết bài học kinh nghiệm thực tiễn từ các dự án đã triển khai.
Nhận diện thách thức và cơ hội cho thành phố, đề xuất cơ chế chính sách.
Làm cơ sở triển khai quy hoạch, kêu gọi đầu tư các dự án cải tạo.
Các tham luận tập trung nhiều vấn đề cần quan tâm như quy hoạch thiết kế đô thị tiền đề.
Cho một khu đô thị đáng sống, thích ứng biến đổi khí hậu.
Kinh tế địa phương gắn liền cảnh quan sông ngòi và kênh rạch.
Đề xuất một số kết cấu kè bờ sông, kênh rạch trên địa bàn.
Quy định pháp luật về quản lý phát triển hệ thống bờ kè, sông, kênh rạch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, một số gợi ý hoàn thiện thể chế, chính sách và giải pháp tổ chức thực hiện.